Sáng 21 tháng 7 tại Hà Nội, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Thay mặt Bộ Chính trị, có buổi làm việc với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam để triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Bộ Chính trị đã thống nhất cao quyết định điều động, chỉ định đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Thôi tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam nhiệm kỳ 2000.
Giữ chức Bí thư Đảng đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nhiệm kỳ 2000.
Trước đó, Bộ Chính trị đã có quyết định đồng chí Bùi Văn Cường, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thôi giữ chức Bí thư Đảng đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và điều động, chỉ định đồng chí Cường giữ chức Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Đắk Lắk.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi